Chiều nay, sau khi kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Singapore, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và phu nhân.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã bắt đầu chuyến thăm chính thức Brunei Darussalam.
Theo lời mời của quốc vương Sultan Haji Hassanal Bolkiah.
Đón đoàn tại sân bay có Thái tử kế vị Brunei Al Mutadibila và phu nhân, Bộ trưởng Bộ Phát triển Dato Yuanda.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, Đại sứ Brunei tại Việt Nam, Đại sứ Trần Văn Khoa cùng cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Brunei.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Brunei phát triển tốt đẹp.
Hai nước đã kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 2022.
Các cuộc tiếp xúc cấp cao và các cấp cũng như cơ chế hợp tác song phương được duy trì hiệu quả.
Việt Nam Brunei tiếp tục triển khai hiệu quả các nội dung hợp tác trong các lĩnh vực giáo dục, đào tạo, năng lượng, nông nghiệp.
Hợp tác biển, trao đổi thông tin, tìm kiếm cứu nạn, giao lưu nhân dân.
Hai bên phối hợp chặt chẽ trong các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Trong đó có vấn đề Biển Đông, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương, nhất là tại Liên Hợp Quốc, ASEAN, APEC.
Sáng nay đến thăm và làm việc với Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ PVF và Câu lạc bộ bóng đá PVF Công an Nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an bày tỏ sự quan tâm đặc biệt.
Mong muốn các đơn vị, ban huấn luyện, đội ngũ chuyên gia, các cầu thủ sẽ cố gắng nỗ lực để xây dựng.
Lan tỏa bản sắc riêng của bóng đá Công an Nhân dân, tiếp tục đạt được những thứ hạng thành tích cao.
Đáp ứng sự tin tưởng và ủng hộ của người hâm mộ cả nước.
Sau khi Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ PVF được chuyển giao về Bộ Công an.
Lãnh đạo Bộ Công an đã tin tưởng giao Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tiếp quản và tiếp tục duy trì, phát triển công tác đào tạo trẻ. Các đội trẻ PVF thi đấu và đạt thành tích tốt tại giải.
U15, U17 quốc gia. Đội 1 là câu lạc bộ Phố Hiến, nay là câu lạc bộ bóng đá PVF Công an Nhân dân.
Thi đấu và có thành tích tốt tại giải hạng nhất năm 2022.
Tham quan cơ sở vật chất, sân bãi, không khí hăng say luyện tập của các cầu thủ ngay từ ngày đầu năm mới.
Đồng chí Bộ trưởng chúc mừng, ghi nhận, biểu dương các đơn vị, ban lãnh đạo, cán bộ nhân viên PVF.
Và các đơn vị liên quan đã nhanh chóng tiếp cận và có nhiều nỗ lực cố gắng.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định định hướng phát triển bóng đá trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Coi trọng công tác đào tạo bóng đá trẻ, phát triển phong trào thể dục thể thao và thể thao thành tích cao. Chúng tôi sẽ phát triển bóng đá trong toàn lực lượng công an, không phải chỉ là công.
Hà Nội thì cái trung tâm đào tạo bóng đá trẻ của PVF đóng cái vai trò rất quan trọng đấy, trong cái đào tạo cái nguồn cầu thủ, trước hết là lực lượng công an. Ở đây sẽ có những cái giải quyết những cái chính sách, thế rồi từ đó chúng ta sẽ bàn đến những cái phương hướng, những cái tuyển chọn, rồi những cái hợp tác với quốc tế đấy, để tiếp tục duy trì cái trung tâm này như với cái mục tiêu của chúng tôi đặt ra là vào cái thứ hạng cao của châu Á.
bộ trưởng tô lâm khẳng định định hướng phát triển bóng đá trẻ phát triển phong trào thể dục thể thao và thể thao thành tích cao
bộ trưởng tô lâm khẳng định định hướng phát triển bóng đá trẻ phát triển phong trào thể dục thể thao và thể thao thành tích cao
Tối qua, 24 cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng công an Việt Nam đã lên đường tham gia nghĩa vụ quốc tế cứu nạn cứu hộ thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Đây là việc làm thể hiện truyền thống tương thân tương ái cao đẹp của dân tộc Việt Nam, đồng thời khẳng định tinh thần trách nhiệm của Việt Nam trong giải quyết các vấn đề khó khăn của cộng đồng quốc tế.
Cán bộ chiến sĩ chính quy tinh nhuệ đại diện cho tinh thần sẵn sàng, ý chí chiến đấu của lực lượng công an Việt Nam.
Tiếp nối truyền thống tương thân tương ái của dân tộc, đồng thời thể hiện vai trò của Việt Nam nói chung và Công an Nhân dân Việt Nam nói riêng trong các vấn đề quốc tế.
Đất nước cũng đã trải qua những cái thảm họa thiên nhiên, chúng ta hết sức là cảm thông, chia sẻ với Thổ Nhĩ Kỳ và Bộ Công an là quyết định cử đội cứu nạn cứu hộ sang để ngay trực tiếp là giúp đỡ Thổ Nhĩ Kỳ để khắc phục được hậu quả, và cái quan trọng nhất là cứu được càng nhiều sinh mạng càng tốt. Hành động này nó không chỉ mang ý nghĩa là nhân văn giữa dân tộc này với dân tộc kia mà nó cũng có góp phần nâng cao được cái hình ảnh, cái uy tín, cái vị thế của Việt Nam.
Chúng ta đã không còn là chỉ có tiếp nhận viện trợ, là nay đã đến lúc chúng ta chung tay góp sức cùng với nhân loại để khắc phục mọi thiên tai thảm họa xảy ra.
Khí hậu khắc nghiệt cũng không làm ảnh hưởng tới tinh thần của các cán bộ chiến sĩ. Sự trang bị đầy đủ góp thêm sự tự tin để họ lên đường làm nhiệm vụ.
Nhận được nhiệm vụ ở đây là một cái.
Vinh dự rất là lớn cho bản thân, đó là cũng là một cái trách nhiệm rất là nặng nề.
Bản thân là tự nhủ là thứ nhất là mình phải cố gắng để giữ gìn sức khỏe thật tốt, để mình qua mình giúp nước bạn với khả năng tốt nhất của mình.
Khi nhận nhiệm vụ thì xác định rất là khó khăn và khắc nghiệt.
Là thứ nhất là do cái thời tiết là rất là khác so với ở Việt Nam, có thể là xuống là dưới 0 độ C.
Trong hành lý là đầu tiên là phải chuẩn bị.
Quân tư trang là giữ nhiệt để hỗ trợ cho mình trong thời tiết khắc nghiệt.
Không chỉ thực hiện sứ mệnh quốc tế, các cán bộ chiến sĩ lên đường còn mang theo cả niềm tin của nhân dân.
Hiện nay được biết nhiều chiến sĩ đã tham gia để sang bên đó cùng chung sức, chung tay giúp đỡ cứu hộ cứu nạn.
Tôi rất vui và cảm động và tôi cầu mong cho các anh chị em ra đi được thuận buồm xuôi gió, khỏe mạnh.
Và làm tròn nhiệm vụ.
Tôi chúc cho các chiến sĩ nhiều sức khỏe và hoàn thành được nhiệm vụ.
Khoảng 12 giờ 30 phút theo giờ địa phương, tức 16 giờ 30 phút chiều nay, đoàn công tác đã đến sân bay ở thành phố Anada thuộc tỉnh cùng tên của Thổ Nhĩ Kỳ.
Đại diện của ban tổ chức và Đại sứ quán Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ đã đón đoàn tại sân bay và chuẩn bị cho đoàn ba chiếc xe ô tô để di chuyển.
Sau khi tới sân bay, đoàn di chuyển tới thành phố Adiyaman, cách sân bay 300 km.
Tại đây, đoàn sẽ phối hợp với các lực lượng cứu hộ quốc tế thực hiện việc đào bới, tìm kiếm dưới các đống đổ nát, các tòa nhà bị sập để tìm, giải cứu người mắc kẹt trong thảm họa động đất sáng 6 tháng 2.
Vào khoảng 12 giờ 30 phút trưa nay theo giờ địa phương, tức 16 giờ 30 phút chiều nay theo giờ Việt Nam, đoàn công tác cứu nạn quốc tế gồm 24 cán bộ chiến sĩ của Bộ Công an Việt Nam đã đến sân bay ở thành phố Adana của Thổ Nhĩ Kỳ.
Đại diện của ban tổ chức và Đại sứ quán Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ đã đón đoàn tại sân bay và chuẩn bị cho đoàn 3 chiếc xe ô tô để di chuyển.
Sau khi tới sân bay, đoàn di chuyển tới thành phố Adiyaman, cách sân bay 300 km.
Tại đây, đoàn sẽ phối hợp với các lực lượng cứu hộ quốc tế thực hiện việc đào bới tìm kiếm dưới các đống đổ nát, các tòa nhà bị sập để tìm, giải cứu người bị mắc kẹt trong thảm họa động đất sáng
6 tháng 2.
Tin an ninh trật.
Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt hai đối tượng thu giữ hơn 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Tối 8 tháng 2, tại chỗ ở của Hà Công Hải ở phường Đồng Phú, thành phố Đồng Hới, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Hải đang tàng trữ trái phép 99 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến.
Hải khai mua số ma túy này từ Nguyễn Anh Tuấn, trú cùng phường. Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Tuấn, cơ quan điều tra đã thu giữ gần 12.350 viên ma túy loại hồng phiến, 15 triệu đồng và các đồ vật có liên quan.
Trong hai ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 2, Công an thành phố Thanh Hóa đã liên tiếp đấu tranh, triệt xóa 6 điểm phức tạp về ma túy, bắt giữ 6 đối tượng thường trú tại thành phố Thanh Hóa và huyện Hoằng Hóa.
8 tháng 2, công an thành phố Thanh Hóa đã bắt quả tang Phạm Trường Giang đang mua bán 207 viên ma túy.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Thanh Hóa bắt khẩn cấp Lương Bá Gia Huy, thu giữ 4 viên thuốc lắc và hơn 50 gram ketamin.
Cùng ngày, công an thành phố Thanh Hóa bắt quả tang Lại Thị Hằng đang mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 4 viên thuốc lắc và một túi ketamin.
Tiếp đó, ngày 9 tháng 2, công an thành phố đã bắt quả tang Nguyễn Văn Linh, thu giữ 18 gói heroin.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Minh Hải, trú tại huyện Hàng Hóa, và Trịnh Đăng Tới, thu giữ 7 gói heroin.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm, vào chiều nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Tức Mười Tường, chú tại tỉnh An Giang, 3 năm tù về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài và phạt bổ sung bị cáo số tiền 40 triệu đồng.
Theo cáo trạng, vào ngày 30 tháng 10 năm 2020, khi nhóm người của Hạnh đang vận chuyển gần 51 kg vàng từ Campuchia về thì bị bắt giữ cùng với tăng vật.
Chiều cùng ngày, Hạnh điện thoại cho Lê Thị Bạch Vân yêu cầu Nguyễn Phạm Khắc Tường chở Vân đến gặp Hạnh để trốn sang Campuchia.
Sau đó lần lượt Mai Thị Ngọc Phấn và Nguyễn Văn Lê cũng được đưa sang Campuchia cùng Hạnh.
Cáo trạng xác định Hạnh đã ba lần tổ chức cho Vân, Phấn, Lê sang Campuchia.
Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương vừa khởi tố bắt tạm giam Đàm Quốc Việt quê ở tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra, Việt không có nghề nghiệp ổn định, để có tiền tiêu xài đã nảy sinh ý định đi trộm cắp xe máy.
Vào đêm ngày 18 tháng 1, Việt mang theo một con dao đi đến khu vực làng Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện một đôi nam nữ đang ngồi nói chuyện ở ghế đá, bên cạnh có một xe máy nên đã cầm dao đi đến đe dọa đôi nam nữ để cướp tài sản.
Tuy nhiên, đôi nam nữ đã truy hô và cùng với người dân không chế được đối tượng Đàm Quốc Việt, giao cho cơ quan công an xử lý.